Vẫn còn rất nhiều đứa trẻ cần nhận được sự quan tâm chăm sóc nhiều hơn trên thế giới này.
Ngày 11 tháng 12 năm 1946, UNICEF, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc được thành lập.
Tới nay đã trở thành một tổ chức vì trẻ em có uy tín trên toàn cầu.
Có ảnh hưởng lớn tới các nhà lãnh đạo, nhà hoạch định chính sách trên thế giới.
Để biến những ý tưởng vì trẻ em trở thành hiện thực.
Trong đó có trẻ em Việt Nam.
Ngay từ sau chiến tranh, nước ta bước vào công cuộc tái thiết đất nước với muôn vản khó khăn.
Những thế hệ trẻ em sinh ra sau chiến tranh chịu nhiều thiệt thòi.
Không được đáp ứng đủ về dinh dưỡng, thiếu điều kiện chăm sóc về sức khỏe.
Thiếu trường lớp để học hành.
Kể từ năm 1975, UNICEF đã tham gia hỗ trợ Việt Nam xây dựng kế hoạch tương lai bền vững cho trẻ em Việt Nam.
Đơn cử như chương trình tiêm chủng mở rộng trên toàn quốc cho trẻ từ 0 đến 3 tuổi.
Đẩy lùi nhiều căn bệnh gây tử vong ở trẻ.
Năm 1990, Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em được thông qua với sự tham gia của 193 quốc gia.
Và Việt Nam là quốc gia đầu tiên ở châu Á và thứ hai trên thế giới phê chuẩn công ước này.
Từ cái ngày mà chúng ta phê chuẩn Công ước Quốc tế quyền trẻ em, tức là năm 90 đấy.
Thì lúc đầu thì cái.
Tất nhiên là còn nhiều khó khăn.
Và chưa phải đã có một cái tác động ngay được.
Nhưng mà dần dần thì cái tác động của nó đối với nhận thức của người dân, cha mẹ.
Đối với các bộ, các ngành, các cơ quan quản lý nhà nước hiểu thế nào là trẻ em có quyền.
Nhận được sự hưởng ứng nhiệt liệt của người dân trên cả nước.
Sự tham gia mạnh mẽ trong công tác chăm sóc, bảo vệ và giáo dục trẻ em của các cấp các ngành.
Càng được triển khai đồng bộ và quyết liệt, bên cạnh sự đồng hành góp sức của tổ chức UNICEF.
Để thực hiện cái luật pháp và chính sách trong công tác bảo vệ chăm sóc giáo dục trẻ em.
Thì UNICEF cũng đã có những cái quan tâm hỗ trợ.
Và đặc biệt là có cái sự phối hợp với chúng tôi trong cái vấn đề mà giám sát cái thực hiện quyền trẻ em.
Và chúng tôi có một cái dự án về tăng cường nâng cao năng lực cho đại biểu dân cử.
Trong cái giám sát thực hiện quyền trẻ em.
Thế thì UNICEF đã có cái sự tham gia với chúng tôi.
Và những cái chương trình giám sát, rồi những cái chương trình làm các dự án luật.
Lồng ghép các dự án luật về vấn đề trẻ em.
Thì UNICEF luôn chủ động và cũng đã có cái sự khai thác rất nhiều các nguồn lực.
Và cũng có ảnh hưởng với chúng tôi và gợi ý cho chúng tôi những cái vấn đề mà dư luận xã hội đang quan tâm.
Hiện nay thì các bộ ngành cũng đang xây dựng các cái chương trình thực hiện cái mục tiêu phát triển.
mà bền vững cho phụ nữ và trẻ em cho cái giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thì cái lĩnh vực này thì cũng đang phối hợp chặt chẽ với UNICEF.
Để mà triển khai thực hiện các chương trình chính sách cụ thể cho phụ nữ và trẻ em.
Hình ảnh máy bơm nước sạch do UNICEF hỗ trợ đã trở nên quen thuộc tại nhiều làng quê Việt Nam.
Năm năm có mặt đồng hành cùng trẻ em Việt Nam.
UNICEF đã cùng chính phủ và nhân dân Việt Nam nâng cao vị thế của trẻ em trong xã hội.
Giờ đây, trẻ em không chỉ là thế giới của ngày mai, mà các em chính là thế giới của chúng ta hôm nay.